Trong tối qua 18 tháng 11, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam Sơn Tây, Hà Nội.
Đã diễn ra khai mạc tuần lễ văn hóa đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam.
Kỷ niệm 86 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày 18 tháng 11.
Và chào mừng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam ngày 23 tháng 11.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đã đến dự buổi lễ. Phát biểu tại lễ khai mạc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, từ khi Mặt trận Tổ quốc Việt Nam được thành lập cách đây 86 năm, dưới
nguyễn thiện nhân đã đến dự buổi lễ
Là truyền thống và di sản văn hóa quý báu của dân tộc ta, được hun đúc qua lịch sử hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân kêu gọi mỗi cán bộ, đảng viên, nông.
chủ tịch quốc hội nguyễn thiện nhân
Trình nghệ thuật Vòng tay mẹ, bài ca kết đoàn với sự tham gia của các đoàn nghệ thuật trong cả nước và các ca sĩ. Tuần lễ văn hóa đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam sẽ được tổ chức với nhiều hoạt động phong phú như Ngày hội đại đoàn kết các dân tộc.
Tái hiện các lễ hội, nghi lễ truyền thống của các dân tộc.
Biểu diễn giới thiệu các di sản văn hóa phi vật thể, nghệ thuật truyền thống.